Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng đánh ghen, ép người tình của chồng viết giấy nợ 120 triệu đồng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đó là Lê Thị Thìn, trú tại phường Tân Thành và Lê Xuân Phương, trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thìn biết chồng mình có quan hệ yêu đương với một phụ nữ nên đã nhờ Trần Công Hải theo dõi với tiền công là 30 triệu đồng.
Sau đó Hải đã phối hợp với Phương và Nguyễn Thanh Hoàng cùng tham gia.
Để thực hiện hành vi, các đối tượng đã mua thiết bị định vị gắn vào xe máy của chồng bà Thìn.
Đến ngày 19 tháng 3, khi bắt quả tang hai người đang trong một nhà nghỉ, các đối tượng đã hành hung và bắt ép người phụ nữ này phải viết giấy nhận trả số tiền 120 triệu đồng.
Đồng thời ép hai người phải cởi quần áo.
Để nhóm này quay lại video.
Sự việc sau đó được nạn nhân nữ trình báo đến cơ quan công an.
Khi Phương, Hải và Hoàng đang nhận 30 triệu đồng từ nạn nhân thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an phường Ia Tam bắt quả tang.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan.